Dịp Tết Đinh Dậu 2017 tới đây, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến chi 661 tỷ đồng để chăm lo Tết cho hộ nghèo.
Cận nghèo và các đối tượng diện chính sách đang sinh sống trên địa bàn thành phố.
Mức chi này tăng gần 60 tỷ đồng so với năm 2017.
Theo đó, thành phố sẽ tặng quà Tết cho trên 275.000 người có công gồm cán bộ lão thành cách mạng.
Mẹ Việt Nam anh hùng, thương bệnh binh hạng đặc biệt, người hoạt động kháng chiến bị nhiễm chất độc.
Hóa học mức nặng, thương binh nặng, cán bộ tiền khởi nghĩa, cán bộ hoạt động cách mạng.
Hoạt động kháng chiến, bị địch tra tấn, tù và thân nhân liệt sĩ.
Thành phố còn chăm lo Tết cho khoảng 104.000 hộ nghèo, cận nghèo.
Dịp Tết Đinh Dậu, Thành phố Hồ Chí Minh cũng dành gần 123 tỷ đồng chăm lo cho hơn 49.500 người.
Nhận trợ cấp bảo trợ xã hội thường xuyên và hơn 79.000 người già trên 80 tuổi.
Và công nhận lao động nghèo, xa quê được hỗ trợ 100% vé tàu xe.
Thành phố cũng vận động các doanh nghiệp trên địa bàn hỗ trợ 70%.
Công đoàn các cấp hỗ trợ 30% vé tàu cho người lao động về quê đón Tết.